Những ngày gần đây, lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển mua bán thuốc tân dược, vật tư y tế liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 không rõ nguồn gốc tại nhiều địa phương trên cả nước.
Vào hồi 0 giờ 30 phút ngày 2 tháng 3, tại khu vực mốc 1092 thuộc khu 2, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng phát hiện một tốp người đang vận chuyển hàng hóa có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Lợi dụng đêm tối và địa hình hiểm trở, các đối tượng đã bỏ lại số hàng và bỏ chạy vào rừng.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi, bắt giữ được một đối tượng là Dương Thị Nhân, chú huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn và 15 thùng hàng do các đối tượng bỏ lại.
Qua kiểm tra, trong 15 thùng hàng có chứa 7.500 bộ kit test nhanh COVID-19, trị giá ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Nhân khai vận chuyển thuê cho một người đàn ông tên Thi, không rõ địa chỉ cụ thể, lấy tiền công 300.000 đồng một thùng hàng.
Tại tỉnh Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường tỉnh vừa kiểm tra phát hiện Tạ Quân Anh, quê tỉnh Hưng Yên, đang có hành vi vận chuyển 1.395 kit test nhanh COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, Quân Anh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
tại thời điểm kiểm tra quân anh không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên